Chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Kính thưa quý vị, ngày 3 tháng 4, trận động đất mạnh nhất ở Đài Loan trong ít nhất 25 năm khiến ít nhất 9 người thiệt mạng và hơn 1.000 người bị thương. Tâm chấn động đất cách thành phố Hoa Liên chỉ khoảng 20 km. Hiện Đài Loan tiếp tục giải cứu những người mắc kẹt và khắc phục hậu quả sau trận động đất. Trận động đất xảy ra ở độ sâu 15,5 km đúng lúc người dân đang đi làm và đi học, gây ra nhiều cảnh báo sóng thần ở khu vực miền Nam Nhật Bản và Philippines.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Họ đã sơ tán khoảng 70 người bị mắc kẹt trong đường hầm gần thành phố Hoa Liên, trong đó có hai người Đức.
Tuy nhiên, họ đã mất liên lạc với 50 công nhân trên 4 xe buýt đang di chuyển tới một khách sạn ở Taroko Goge và lực lượng cứu hộ đang tìm kiếm.
Người khác bị mắc kẹt trong khu vực khai thác mỏ, nhưng hiện chưa rõ họ ở trong khu mỏ hay không.
Phát biểu bên ngoài một trong những tòa nhà bị sập ở Hoa Liên, lãnh đạo đắc cử Đài Loan Lại Thanh Đức nói, hiện tại điều quan trọng nhất là cứu người.
Ông Lại, người sẽ nhậm chức vào tháng 5, nói với các phóng viên rằng tuyến đường sắt đến Hoa Liên dự kiến sẽ mở cửa trở lại vào ngày 4 tháng 4.
Nhà Trắng cho biết Mỹ sẵn sàng cung cấp mọi hỗ trợ cần thiết cho Đài Loan sau trận động đất.
Lực lượng không quân Đài Loan xác nhận 6 máy bay chiến đấu F-16 đã bị hư hại nhẹ tại một căn cứ lớn, nơi các máy bay chiến đấu thường xuất kích, nhưng các máy bay này dự kiến sẽ sớm hoạt động trở lại.
Ông Wu Jianfu, giám đốc trung tâm địa chấn thuộc cơ quan quản lý thời tiết Đài Bắc.
Cảnh báo chính quyền không loại trừ khả năng sẽ có những trận động đất mạnh từ 6,5 đến 7 độ trong 3 ngày tới ở khu vực tương đối gần đất liền.
Theo cơ quan thời tiết Nhật Bản, một số đợt sóng thần nhỏ đã tràn tới các khu vực phía nam tỉnh Okinawa và sau đó hạ mức cảnh báo sóng thần trước đó xuống mức khuyến cáo.
Nhật Bản đã sửa đổi cường độ trận động đất thành 7,7, trong khi cơ quan khảo sát địa chất Mỹ cho biết cường độ của trận động đất là 7,9.
Đài Loan cũng đã đưa ra cảnh báo sóng thần nhưng báo cáo.
Không có thiệt hại từ những đợt sóng như vậy. Trung tâm Cảnh báo Sóng thần Thái Bình Dương ở Hawaii sau đó cho biết nguy cơ sóng thần gây thiệt hại phần lớn đã qua.
Các dư chấn vẫn có thể được cảm nhận ở Đài Bắc với hơn 50 dư chấn được ghi nhận, các quan chức thời tiết cho biết.
Truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa tin trận động đất được cảm nhận ở tỉnh Phúc Kiến, phía đông nam Trung Quốc.
Trong khi một nhân chứng của Reuters nói rằng trận động đất cũng được cảm nhận ở trung tâm thương mại Thượng Hải.
Cơ quan điều hành điện lực Đài Loan Taipower cho biết.
Nguồn điện gần như đã được phục hồi, đồng thời thông báo hai nhà máy điện hạt nhân của hòn đảo không bị ảnh hưởng sau trận động đất.
Cơ quan điều hành đường sắt cao tốc Đài Loan cho biết không có thiệt hại hay thương tích nào được báo cáo trên các đoàn tàu.
Nhưng nói thêm rằng các chuyến tàu sẽ bị trì hoãn trong thời gian họ tiến hành kiểm tra.
Người dân Đài Bắc đã nhận được cảnh báo từ các nhà chức trách để kiểm tra rò rỉ ga.
Một nhà cung cấp chip lớn cho Apple và Nvidia, công ty sản xuất chất bán dẫn Đài Loan TSMC.
Cho biết họ đã sơ tán một số nhà máy chế tạo và hệ thống an toàn vẫn hoạt động bình thường.
Sau đó công ty xác nhận các nhân viên đã bắt đầu trở lại làm việc.
Nhiều người cho rằng đây là trận động đất mạnh nhất mà họ từng gặp.
Một người Việt sống tại Đài Loan cho biết đây là trận động đất lớn nhất, rung lắc mạnh nhất.
Kéo dài nhất mà chị từng cảm nhận sau 5 năm ở đảo Đài Loan.
Trận động đất xuất hiện là liên tục có thêm nhiều dư chấn rất mạnh, rung lắc dữ dội.
Trong nhà đồ đạc rơi vỡ nhiều.
Nhà bị nứt.
Những người dân trong khu vực đều rất sợ và chóng mặt.
Tờ Guardian dẫn lời các nhân chứng ở Hoa Liên cho biết họ lái xe.
Trong khi những tảng đá từ ngọn núi gần đó văng xung quanh họ.
Những người ở trong nhà vội vã chạy ra ngoài sau khi cảm nhận được sức mạnh từ những cơn chấn động.
Sống tại thành phố Cao Hùng vốn cách xa tâm chấn động đất.
Một người Việt khác cho biết là nhà cửa rung lắc mạnh, phát ra những tiếng cót két.
Cảm giác như là nhà tranh và đa phần những trận động đất trước diễn ra vào ban đêm.
Theo những người dân sinh sống ở khu vực xảy ra động đất thì các trận động đất trước đây thường chỉ rung lắc khoảng 10 giây.
Trong khi lần này chị lại cảm nhận rung lắc đến hơn 20 giây.
Theo những người dân sinh sống tại Cao Hùng, khi đang trên đường đi làm.
Sử dụng tàu điện ngầm MRT nhưng đang đi nửa đường thì tàu thông báo là sơ tán mọi người và ngưng hoạt động.
Họ cảm nhận rất rõ trận động đất chính vào lúc sáng nên rất sợ.
Giới chức Đài Loan thông báo một số thành phố và huyện trên hòn đảo này.
Sẽ đóng cửa một phần hoặc là hoàn toàn trường học.
Và cơ sở làm việc trong ngày 3 tháng 4.
Những người dân sinh sống tại huyện Nghi Lan, gần tâm chấn Hoa Liên.
Liên tục nhận được tin nhắn cảnh báo của giới chức hòn đảo này.
Cơ quan quản lý thời tiết Đài Loan cho biết.
Những dư chấn mạnh với 6,5 đến 7 độ Richter có thể xuất hiện trong 4 ngày tới.
Quan chức cơ quan này cho hay một số người sống tại Đài Loan đã không nhận được.
Cảnh báo toàn quốc và sự việc này đang được điều tra.
Người này cho biết là Đài Loan có chính sách hướng dẫn phòng chống thiên tai cụ thể.
Trường học sẽ định kỳ huấn luyện học sinh cách sơ tán.
Và biện pháp xử lý khi có động đất.
Tuy nhiên, không phải ai cũng bình tĩnh khi xảy ra động đất.
Kính thưa quý vị, trận động đất làm rung chuyển đảo Đài Loan.
Đã gây gián đoạn lớn đối với giao thông công cộng ở Trung Quốc đại lục.
Nhất là khi mà nước này bắt đầu đợt di chuyển cao điểm trong dịp Tết Thanh Minh.
Theo các nguồn tin, một số tin ven biển ở Trung Quốc hôm nay đã báo cáo.
Các cơn dư chấn khiến cho dịch vụ đường sắt.
Phải đình chỉ hoạt động hoặc bị chậm trễ trên diện rộng.
Các tỉnh bị ảnh hưởng bao gồm Phúc Kiến và Giang Tây ở phía đông nam.
Quảng Đông ở miền Nam và Chiết Giang ở bờ biển phía Đông.
Đô thị phía đông Thượng Hải cũng chịu ảnh hưởng.
Khi mà một số dịch vụ đường sắt cao tốc bị đình chỉ.
Các công ty đường sắt địa phương ra thông báo.
Một số dịch vụ đã bị đình chỉ hoặc là chỉ hoạt động ở mức độ hạn chế.
Và cho biết toàn tuyến có thể sẽ bị chậm trễ.
Trung tâm Cảnh báo sóng thần của Bộ Tài nguyên Thiên nhiên Trung Quốc.
Đã đưa ra cảnh báo đỏ cấp 1, mức cao nhất trong 4 cấp.
Sau động đất, cảnh báo được dỡ bỏ trước buổi trưa cùng ngày.
Dư chấn được cảm nhận rõ tại các thành phố ở Phúc Kiến.
Tỉnh ven biển đối diện với đảo Đài Loan và các khu vực đô thị khác.
Bao gồm Thượng Hải, Tô Châu, Thâm Quyến, Quảng Châu và Sán Đầu.
Trong số các dịch vụ đường sắt bị ảnh hưởng.
Có một số tuyến nối Phúc Kiến với tỉnh Quảng Đông lân cận.
Các chuyến tàu khác hoạt động trong các tỉnh như là Phúc Kiến, Giang Tây và Chiết Giang.
Cũng bị đình chỉ hoạt động để kiểm tra hệ thống đường dây.
Theo các phương tiện truyền thông, hành khách ở Phúc Kiến bị mắc kẹt.
Tại các nhà ga ở thủ phủ tỉnh Phúc Châu cũng như là các thành phố Tuyền Châu và Hạ Môn.
Tân Hoa Xã dẫn lời các hành khách cho biết họ đã được sơ tán khỏi các con tàu.
Ngay sau khi bắt đầu rời ga và đang chờ tàu hoạt động trở lại.
Các phương tiện truyền thông đưa tin.
Hai nhà ga ở Phúc Châu đã đình chỉ ít nhất 28 chuyến vào sáng mùng 3 tháng 4.
Nhà điều hành đường sắt cũng thông báo hoãn một số tuyến đi qua thành phố Phúc Châu.
Hàng chục dịch vụ đường sắt cao tốc ở Thượng Hải đã bị đình chỉ.
Bao gồm các chuyến tàu đến Hạ Môn và Ninh Ba ở tỉnh Chiết Giang lân cận.
Và Côn Minh, thủ phủ tỉnh Vân Nam ở phía tây nam.
Việc các dịch vụ này bị gián đoạn có thể có tác động lớn giữa lúc Trung Quốc bắt đầu chứng kiến.
Đợt di chuyển kéo dài 5 ngày cho Tết Thanh Minh, còn được gọi là ngày tảo mộ.
Bắt đầu vào ngày 3 tháng 4.
Công ty đường sắt Trung Quốc dự báo sẽ có 75 triệu.
Chuyến đi trong thời gian này, trung bình 15 triệu chuyến một ngày.
Thời lượng của chương trình đến đây là hết.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi.
xin chào và hẹn gặp lại